Thưa quý vị, ngày hôm nay 15 tháng 4, tức ngày mùng 7 tháng 3 âm lịch, tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2024 đã tổ chức rước kiệu.
Về đền Hùng tri ân công đức các vua Hùng và các bậc tiền nhân đã có công dựng nước.
Nghi lễ rước kiệu về đền Hùng tái hiện lại các hình thức sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng của cư dân vùng đất tổ.
Gắn với tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên, đồng thời tạo sự phong phú hấp dẫn của các hoạt động văn hóa dân gian trong dịp giỗ tổ.
Khơi dậy niềm tự hào về lịch sử dân tộc, về truyền thống văn hóa nhằm giáo dục ý thức, tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Và đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tôn vinh giá trị tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ được UNESCO công nhận là.
Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại, đồng thời phản ánh những nghi lễ truyền thống được duy trì và bảo tồn từ hàng nghìn năm nay.
Có ý nghĩa giao lưu văn hóa, gắn kết cộng đồng, được nhân dân các địa phương truyền đời gìn giữ.
Thưa quý vị, Ban dự án Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu tại Saint Petersburg, Liên bang Nga đã phối hợp với người Việt Nam.
Tại thành phố Saint Petersburg, Viện Hồ Chí Minh thuộc Đại học Tổng hợp Quốc gia Saint Petersburg.
Tổ chức lễ dỗ tổ và vinh danh con cháu vua Hùng toàn cầu hai nghìn.
Lễ giỗ tổ và vinh danh con cháu vua Hùng toàn cầu năm 2024 là một dự án mang giá trị nhân văn to lớn.
Với sứ mệnh nhằm gắn kết sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, định vị giá trị Việt trên toàn cầu.
Cùng bạn bè quốc tế bảo tồn các giá trị văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Lễ giỗ tổ được diễn ra long trọng với nghi thức dâng hương tưởng nhớ các vua Hùng.
Các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.
Sau lễ dâng hương, đại diện ban hành lễ đọc bài văn khấn giỗ tổ Hùng Vương.
Bày tỏ lòng thành kính của những người con đất Việt xa quê hương, luôn hướng về tiên tổ, nguồn cội.
Có thể nói lễ giỗ tổ Hùng Vương là thể hiện một văn hóa tâm linh.
Văn hóa tín ngưỡng từ rất lâu đời của người dân Việt Nam ta.
Để tưởng nhớ về cội nguồn, tưởng nhớ đến các vị vua Hùng đã có công dựng nước.
Giá trị lớn nhất mà ngày Quốc tổ đem đến cho các bạn sinh viên, học viên.
Mà đang học tập tại Saint Petersburg nói riêng và tại Liên bang Nga nói chung.
Đó chính là cái giá trị tinh thần.
Tinh thần chúng tôi có thể nhìn lại quá khứ.
Tưởng nhớ lại những cái truyền thống lịch sử vẻ vang của dân tộc Việt Nam.
Bên cạnh phần lễ trang nghiêm, các tiết mục văn nghệ do bà con học viên.
Sinh viên Việt Nam đang sinh sống học tập tại Saint Petersburg.
Biểu diễn đã để lại nhiều ấn tượng.
Đặc biệt năm nay trong một số tiết mục biểu diễn có sự tham gia của con em cộng đồng thế hệ thứ hai.
Đây chính là minh chứng khẳng định sự tự hào về giống nòi tổ tiên.
Dù các em đang học tập sinh sống xa Tổ quốc.
Thưa quý vị, tỉnh Quảng Ninh đã khai mạc lễ hội truyền thống nhân kỷ niệm chiến thắng Bạch Đằng.
Tại đền Trần Hưng Đạo, miếu Vua Bà, phường Yên Giang, thị xã Quảng Yên.
Đây là lễ hội truyền thống được tổ chức hàng năm.
Lễ hội truyền thống Bạch Đằng nhằm tri ân những cống hiến hy sinh của các bậc tiền nhân.
Tiếp tục khẳng định ý nghĩa và giá trị lịch sử vĩ đại của chiến thắng Bạch Đằng.
Trong quá trình chống giặc ngoại xâm, bảo vệ đất nước.
Góp phần giáo dục truyền thống lịch sử cho các thế hệ hôm nay và mai sau.
đây cũng là hoạt động hưởng ứng và chào mừng năm du lịch quốc gia hai nghìn hai mươi bốn
Lễ hội truyền thống Bạch Đằng năm 2024 diễn ra từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 4.
Với nhiều nghi lễ quan trọng như rước tượng Đức Thánh Trần theo nghi lễ truyền thống.
Từ đền Trần Hưng Đạo về đình Yên Giang và ngược lại.
Lễ tế yết đình Yên Giang, lễ tế chính hội cùng nhiều trò chơi dân gian.
Các hoạt động văn hóa thể thao sôi động khác nhằm thu hút đông đảo nhân dân và du khách thập phương về dự.
Nằm trong khuôn khổ các sự kiện tại lễ hội Hoa Lư năm 2024.
Tối qua 14 tháng 4 tại khu di tích quốc gia đặc biệt Cố đô Hoa Lư.
Xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Đại lễ cầu siêu và lễ hội hoa đăng cầu Quốc Thái Dân An đã được tổ chức.
Đây là sự kiện quan trọng kỷ niệm 1056 năm Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế.
Thành lập nhà nước Đại Cổ Việt, nhà nước trung ương tập quyền đầu tiên của nước ta.
Đại lễ cầu siêu và lễ hội hoa đăng cầu quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa tại Ninh Bình.
Được mở đầu bằng các nghi lễ truyền thống của Phật giáo như niệm Phật cầu gia bị.
Để tưởng nhớ tới công đức của các chư vị tiên đế, các bậc tiền bối hữu công.
Tưởng nhớ đến anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh cho sự nghiệp thống nhất đất nước.
Sau các nghi lễ truyền thống và lễ dâng hương, các đại biểu cùng các tăng ni Phật tử, nhân dân và du khách thập phương.
Thực hiện nghi thức thả hoa đăng trên dòng sông Sào Khê, đoạn chảy qua sân khu di tích.
Để cùng mong một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt, nhà nhà người người đều có cuộc sống ấm no hạnh phúc, quốc gia hưng thịnh.
Nhằm tôn vinh vẻ đẹp và giá trị văn hóa trang phục các dân tộc trên địa bàn.
Sáng nay, lần đầu tiên, tỉnh Lào Cai đã phát động tuần lễ trang phục truyền thống các dân tộc năm 2024.
Lào Cai có 25 nhóm ngành dân tộc với một kho tàng văn hóa vô cùng phong phú, giàu bản sắc.
Bên cạnh các lễ hội dân gian và phong tục tập quán, trang phục truyền thống của 25 nhóm ngành dân tộc.
Đã tạo thành bức tranh văn hóa đa màu sắc, độc đáo và hấp dẫn.
Trong những năm qua, tỉnh Lào Cai đã tích cực chủ động bảo tồn.
gìn giữ phát huy giá trị văn hóa truyền thống các dân tộc.
Năm 2024 là năm đầu tiên tỉnh Lào Cai tổ chức phát động tuần lễ trang phục truyền thống các dân tộc.
Thể hiện quyết tâm khơi dậy niềm tự hào của nhân dân đối với trang phục truyền thống dân tộc.
Từ đó chung tay hành động bảo tồn, phát huy trang phục truyền thống dân tộc.
Đồng thời quảng bá giới thiệu bản sắc văn hóa các dân tộc tỉnh Lào Cai tới bạn bè trong nước và quốc tế. Mới đây, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã tổ chức tọa đàm với chủ đề Giao thoa.
Và ký ức Việt Pháp về Điện Biên Phủ nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tọa đàm giao thoa lịch sử và ký ức Việt Pháp về Điện Biên Phủ là dịp giúp cho bạn bè và các chuyên gia nghiên cứu Pháp.
Cũng như bà con kiều bào hiểu rõ hơn về chủ nghĩa anh hùng của nhân dân Việt Nam.
Trong cuộc chiến chống thực dân Pháp, giành lại độc lập tự do cho dân tộc.
Đây cũng là lời cảm ơn tới sự ủng hộ to lớn mà nhân dân Pháp dành cho dân tộc Việt Nam.
Trong công cuộc giải phóng dân tộc, là cơ sở vững chắc để cho ngày hôm nay.
Việt Nam và Pháp tạo dựng được mối quan hệ hợp tác toàn diện.
Đây cũng là dịp tri ân bà con kiều bào sinh sống tại Pháp từ lâu năm.
Đã có những hoạt động tích cực trong phong trào cộng đồng hướng về quê hương, đất nước.
Trong suốt giai đoạn khó khăn bấy giờ.